các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cũng như giấy phép sản xuất quẩy. Được biết, mỗi ngày cơ sở này cung cấp ra thị trường khoảng gần 20 kg quẩy, chủ yếu là dành cho các quán bún phở trên địa bàn thành phố Vinh.